Vào ngày 24 tháng 7, Tòa án Nhân dân huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt các bị cáo.
Nguyễn Thành Khang, nguyên giám đốc Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên huyện Đồng Phú, 10 năm tù giam.
Đỗ Thị Hồng Thu, nguyên cán bộ Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên 4 năm tù.
Và Nguyễn Thị Thanh, nhân viên văn phòng tại công ty Grenga, khu công nghiệp Đồng Xoài 2, 6 năm tù giam về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo có trạng, trong các năm 2017 và 2018, Nguyễn Thành Khang đã lợi dụng chức vụ quyền hạn làm trái công vụ.
Cùng với Nguyễn Thị Thanh lập khống hồ sơ để trung tâm ký kết 60 hợp đồng dạy nghề.
Với Sở Lao động Thương minh và Xã hội tỉnh Bình Phước và Phòng Lao động Thương minh và Xã hội huyện Đồng Phú.
Sau đó Nguyễn Thị Thanh và Đỗ Thị Hồng Thu lập khống hồ sơ chứng từ quyết toán kinh phí tổ chức đào tạo.
Lớp dạy nghề may công nghiệp và một lớp đan lát với tổng số tiền là hơn 2 tỷ 700 triệu đồng.
Để sử dụng chi cho các nội dung không liên quan đến việc tổ chức dạy nghề cho người lao động, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.